Nhằm tăng cường công tác giám sát, ngăn ngừa ngộ độc thực phẩm, phát hiện xử lý kịp thời những trường hợp vi phạm an toàn thực phẩm.
Ban Quản lý An toàn thực phẩm tp Hcm sẽ áp dụng phương pháp test nhanh trong kiểm tra giám sát an toàn thực phẩm tại các chợ truyền thống.
Tp hcm sẽ thực hiện test nhanh trên các nhóm thực phẩm có nguy cơ mất an toàn thực phẩm.
Được sơ chế, đóng gói, kinh doanh tại các cơ sở kinh doanh thuộc kênh phân phối truyền thống.
Như kit kiểm tra nhanh hàng the, phóc môn trên hải sản sống, thịt cá tươi và các sản phẩm chế biến từ giò chả, bánh cuốn, bánh phở, bún.
Kit kiểm tra nhanh phẩm màu bánh kẹo, mứt và nước giải khát, kit kiểm tra nhanh methanol trên rượu trắng và rượu không sử dụng các chất phụ gia có nồng độ cồn.
Những mẫu có kết quả không đạt sẽ thông báo cho ban quản lý tại các chợ và cơ sở sản xuất, kinh doanh để chấn chỉnh.
Đồng thời kiểm tra điều kiện an toàn thực phẩm để truy xuất nguồn gốc xử lý nếu có vi phạm.
Công khai thông tin các cơ sở vi phạm trên các phương tiện truyền thông đại chúng để cảnh báo kịp thời cho cộng đồng.